Nhằm nhanh chóng khôi phục các hoạt động lao động sản xuất và đưa sinh hoạt xã hội về trạng thái bình thường mới.
Một trong những chìa khóa quan trọng là bao phủ vaccine phòng covid 19 cho người trên 18 tuổi tại thành phố.
Là một trong những tỉnh thành đầu tiên trong cả nước thực hiện tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Đến đầu tháng 9 năm 2021, tp hcm đã có hơn 80% người dân từ 18 tuổi trở lên được tiêm chủng mũi 1 vaccine.
Theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố, đến ngày 15 tháng 9 năm 2021 sẽ bao phủ mũi 1 cho tất cả người trong độ tuổi.
Và mũi 2 cho những người đã đến lịch tiêm.
Việc tổ chức tiêm chủng cho Ủy ban nhân dân quận huyện thực hiện để không bỏ sót người cần được tiêm chủng.
Ủy ban nhân dân phường xã cần tổ chức nhiều kênh thông tin rà soát người trong độ tuổi tiêm chủng trên địa bàn.
Phát huy vai trò của các ban điều hành tổ dân phố, tổ nhân dân, lập danh sách và mời tiêm cho những người dân trên 18 tuổi.
Đang sinh sống tại địa phương, không phân biệt.
Song song đó, vận động người dân đồng thuận tiêm chủng sớm vì lợi ích của bản thân và trách nhiệm với cộng đồng.
Tránh tâm lý lựa chọn và chờ đợi vaccine.
Về hình thức tiêm, các quận huyện duy trì các điểm tiêm cố định, bên cạnh đó sẽ đưa vào sử dụng xe tiêm chủng lưu động.
Đến các khu vực xa điểm tiêm cố định để đảm bảo người dân dễ dàng tiếp cận.
Cần tổ chức hợp lý kéo dài thời gian tiêm hàng ngày, tạo điều kiện cho người dân đi tiêm chủng.
Đối với các đối tượng yếu thế, khó di chuyển đến điểm tiêm chủng, người cao tuổi bại liệt tàn tật.
Thì địa phương sẽ linh động các đội tiêm chủng tại nhà.
Các địa phương cũng chủ động bố trí số điện thoại đường dây nóng cho người dân.
Để tiếp nhận thông tin đến những trường hợp chưa được mời tiêm mũi một.
Đến hết ngày 9 tháng 9 năm 2021, thành phố có 6 293 416 người tiêm mũi một.
Chiếm tỷ lệ 87,3% và 893.985 người tiêm mũi 2 chiếm tỷ lệ 12.